Tin bão gần Biển Đông, cơn bão Vàm Cỏ. Vào hồi 13 giờ ngày hôm nay 11 tháng 11, vị trí tâm bão cách phía nam đảo Luzon, Philippines khoảng 200 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15. Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km và có khả năng mạnh thêm.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km, đi vào Biển Đông.
Đến 13 h ngày 12 tháng 11, vị trí tâm bão còn cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 700 km về phía đông đông nam, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.